Sáng sớm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại ngôi nhà 5 tầng trên phố Lạc Trung.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội khiến cho một người phải nhập viện.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay tại một ngôi nhà 5 tầng trong ngõ 65 phố Lạc Trung.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm 5 tầng của ngôi nhà, bốc cháy dữ dội. Nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục chiến sĩ.
Cùng 4 xe cứu hỏa, 2 xe cứu thương có mặt tại hiện trường, khống chế phong tỏa đám cháy.
Đồng thời cứu những người bị mắc kẹt trong đám cháy. Rất may không có thiệt hại nào về người.
Tuy nhiên tại hiện trường, một nam thanh niên được đưa đi cấp cứu, hai cháu nhỏ bị thương nhẹ.
Đến khoảng 8 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.